Cường vu cho lái xe đã chèn nát chiếc điện thoại di động iPhone 7 trị giá 22 triệu đồng của mình rồi đòi bồi thường.
Người nhà của bị hại đã gọi điện thoại thương lượng với Cường giảm xuống 11 triệu đồng, nhưng Cường không đồng ý và lấy ống tuyếp sắt.
Uy hiếp đe dọa bị hại.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Thường Tín đã đến hiện trường và xác minh Cường không hề có điện thoại nào.
Đối tượng dàn dựng vụ việc này nhằm cưỡng đoạt tài sản của người đi đường.